Khác với các loại dịch bệnh trước đây, dịch tả lợn châu Phi đang gây ra những thiệt hại chưa từng có trong lịch sử ngành chăn nuôi của nước ta.
Dịch quét qua đâu, ở đó chuồng trại trống trơn. Hàng loạt hộ chăn nuôi đã treo chuồng, cùng với đó là những khoản nợ chồng chất.
Chưa khi nào mà người chăn nuôi lợn tại nước ta lại rơi vào tình cảnh khó khăn như hiện nay.
Dịch quét qua, chỉ còn lại những căn chuồng trống trơn như thế này.
Không chỉ treo chuồng mà rất nhiều khoản nợ nần cũng đang treo trên đầu các hộ chăn nuôi vừa phải tiêu hủy lợn bệnh. Vốn viếng bây giờ không còn một.
Chỉ trong khoảng thời gian ngắn, những trang trại lợn vốn là nguồn kinh tế chính của các hộ bị sụp đổ.
Hộ ít thì 50 con, hộ nhiều lên tới hàng trăm đầu lợn buộc phải.
Điều mà người chăn nuôi mong mỏi nhất trong lúc này là sớm nhận được tiền hỗ trợ thiệt hại.
Tuy nhiên, hầu hết các địa phương mới đang trong quá trình hoàn thiện thủ tục.
Sau khi hoàn thiện các thủ tục rồi thì chúng tôi cũng đề nghị cấp có thẩm quyền là hỗ trợ cái kinh phí cho bà con nông dân để sớm cho người ta khắc phục lại cái lợn bị dịch tả châu Phi sau khi đã chết tiêu hủy. Không chỉ người chăn nuôi lao đao mà lực lượng thú y địa phương cũng gần như kiệt sức vì dịch tả lợn châu Phi.
Ngày nào cũng tiêu hủy rải rác, ngày thì tấn, ngày trên tấn, có ngày 3 tấn.
Tôi thấy mệt mỏi nhất là những ngày mưa gió như thế này.
Kinh tế không cho phép, cứ một ổ đấy lại cả máy múc như thế.
Thì đi thuê người ta múc mà công bánh múc của người ta đòi cũng lớn lắm. Vâng.
Không giống như các loại dịch bệnh lở mồm long móng hay tay xanh, dịch tả lợn châu Phi quét qua đâu là sạch chuồng trại ở đó.
Đã có nhiều xã cả đàn lợn bị xóa sổ.
Người chăn nuôi đang mong mỏi sớm được tái đàn để trả nợ.
Song có lẽ còn phải chờ rất lâu.
Thời điểm hiện nay thì chúng tôi cũng khuyến cáo rằng là trước khi để chuẩn bị tái đàn.
Thì nhất là phải có cái hướng dẫn của cơ quan thú y là đã được công bố hết dịch.
Và sau đó thì chúng ta người chăn nuôi cũng có thể là chúng ta phải có những cái chuẩn bị cho tái đàn.
Chúng ta cũng phải sau một tháng chúng ta cũng phải kiểm tra dịch bệnh.
Nếu như dịch bệnh được âm tính thì chúng ta mới được tiếp tục nuôi tiếp tục.
Đến nay, cả nước đã có gần 1,3 triệu con lợn phải tiêu hủy.
Con số thiệt hại quá lớn.
Và chưa từng có trong lịch sử ngành chăn nuôi.
Không chỉ các hộ chăn nuôi mất nghề mà cả hệ thống thức ăn chăn nuôi, thuốc thú y có thể đổ bể.
Ngành kinh tế có giá trị ước tính 10 tỷ usd mỗi năm đang đứng trước rất nhiều thách thức.
Và không loại trừ nguy cơ khủng hoảng do dịch tả lợn châu Phi.